Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045. Mục tiêu lập quy hoạch nhằm hình thành mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp theo hướng mở và linh hoạt.
Đối tượng quy hoạch gồm trường cao đẳng, trường trung cấp và trung tâm giáo dục nghề nghiệp. Mục tiêu lập quy hoạch nhằm hình thành mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp theo hướng mở và linh hoạt, với các loại hình cơ sở đa dạng, đủ quy mô, năng lực đào tạo nghề theo hướng ứng dụng thực hành, cải thiện chất lượng, hiệu quả đào tạo, góp phần nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam, đáp ứng nhu cầu về nhân lực có trình độ, tay nghề và kỹ thuật cao của thị trường lao động trong nước và quốc tế, phục vụ công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong từng thời kỳ.